Tuyến tỉnh lộ DT 756 nối quốc lộ 14 đoạn thuộc địa phận huyện Chơn Thành đến các huyện Hớn Quản, huyện Lộc Ninh và thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và giao thông của người dân.
Ghi nhận tại đoạn nối giữa quốc lộ 14 thuộc xã Minh Lập, huyện Chơn Thành, hiện nay đoạn đường này đã bị hư hỏng nặng.
Khiến các phương tiện tham gia giao thông lưu thông qua lại gặp rất nhiều khó khăn, đất đá trồi lên khiến mặt đường lầy lội, trơn trượt.
Nhiều xe tham gia giao thông phải né đi phần đường ngược lại để tránh những vũng nước lớn.
Việc tỉnh lộ này xuống cấp còn ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhiều hộ dân sinh sống ở hai bên đường.
Việc kinh doanh buôn bán gặp nhiều bất lợi, đặc biệt vào thời điểm mùa mưa, những ổ voi, vũng nước rộng và sâu.
Vô tình trở thành cái bẫy gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông, nhất là các phương tiện tham gia giao thông vào buổi tối.
Mặc dù người dân đã nhiều lần phản ánh, nhưng đến nay tuyến đường này vẫn không được nâng cấp, sửa chữa.